Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin tưởng các đại sứ hoàn thành trọng trách của mình trên cương vị đại sứ tại Việt Nam.
Chúc quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và quý quốc mà các đại sứ đại diện sẽ có những bước phát triển mới tốt đẹp hơn nữa.
Thưa quý vị, kết luận cuộc họp thường trực chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Chúng ta không còn tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên không được mất cảnh giác khi dịch bệnh còn lây nhiễm ở nhiều nước và chưa có vaccine thuốc đặc trị.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Chúng ta tiếp tục thành công bước đầu quan trọng trong thực hiện mục tiêu kép.
Vừa chống dịch COVID-19, vừa đẩy mạnh sản xuất kinh doanh để không đứt gãy nền kinh tế.
Chúng ta đã đẩy mạnh gói hỗ trợ an sinh xã hội với tinh thần kịp thời, chống thất thoát, tham nhũng, lạm dụng.
Còn nhiều tấm gương tốt, những tấm lòng của người dân trong vấn đề này tự khắc phục khó khăn.
Thủ tướng cũng đề cập đến chủ trương nhân văn trong việc đưa người Việt Nam là người già, trẻ em.
Người bị kẹt ở một số nước về Việt Nam với số lượng khá lớn.
Trong những trường hợp về nước có người nhiễm COVID-19, nhưng chúng ta đã chủ động cách ly an toàn.
Có biện pháp quản lý chặt chẽ, không để lây nhiễm ra cộng đồng.
Thủ tướng giao Bộ Ngoại giao công bố các tiêu chí về trường hợp đưa về nước để tiếp tục xem xét, bố trí theo lộ trình.
Còn nói chung người Việt Nam ở nước ngoài nên yên tâm ở nước sở tại.
Vì nếu về rồn rập sẽ không bảo đảm an toàn, gây khó khăn trong nước.
Thủ tướng đánh giá cao Bộ Giáo dục và Đào tạo, các địa phương trong việc đưa học sinh trở lại trường.
Với gần 100% sĩ số và hiện chưa có sự cố nào.
chúng ta sẽ có thông tin đầy đủ về một cán bộ

chương trình tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác
thưa quý vị để hỗ trợ tỉnh sơn la tiêu thụ nông sản

tổ chức tổ chức thương mại bộ công thương đã có buổi làm việc với ủy ban nhân dân tỉnh sơn la

Tiến Thương mại Bộ Công Thương đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La nhằm hỗ trợ tỉnh này xúc tiến tiêu thụ nông sản an toàn theo hình thức mới. Tính đến năm 2020, tổng diện tích cây ăn quả trên địa bàn tỉnh ước đạt 80.515 ha, sản lượng quả ước đạt 343.783 tấn.
Ngoài quả tươi, Sơn La còn có các sản phẩm nông sản chế biến như chè khô, cà phê, tinh bột sắn, đường mía.
Tuy nhiên, việc tiêu thụ các sản phẩm nông sản.
Của Sơn La gặp nhiều khó khăn, nhất là trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Dự kiến Cục Xúc tiến Thương mại sẽ tiếp tục hỗ trợ tỉnh Sơn La tổ chức hội chợ thương mại nông sản vùng Tây Bắc.
Và các phiên chợ hàng Việt về vùng cao huyện Quỳnh Nhai và Thuận Châu trong khuôn khổ chương trình cấp quốc gia về xúc tiến thương mại.
Ngoài ra, Cục cũng có kế hoạch hỗ trợ Sơn La thực hiện các chương trình tập huấn nâng cao năng lực phát triển thị trường.
Hướng dẫn doanh nghiệp tham gia các hoạt động xúc tiến thương mại trong và ngoài nước.
Hỗ trợ địa phương lựa chọn và xây dựng phát triển thương hiệu cho các mặt hàng nông sản thế mạnh.
Hôm nay tại huyện Vân Đồn, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức công bố nghị quyết số 102 ngày 14 tháng 11 năm 2019 của Chính phủ.
Về việc thí điểm thành lập Ban Quản lý Khu Kinh tế Vân Đồn trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Để phát huy tiềm năng lợi thế hiện có của tỉnh Quảng Ninh nói chung và huyện Vân Đồn nói riêng.
Bảo đảm hoàn thành đúng nội dung, tiến độ các nhiệm vụ, giải pháp theo quyết định số 1856 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội khu kinh tế Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Ubnd tỉnh đã xây dựng đề án thí điểm thành lập Ban Quản lý Khu Kinh tế Vân Đồn, trình các bộ ngành thẩm định.
Và báo cáo Ban Cán sự Đảng Chính phủ trong tháng 6 năm 2015.
Đây là sự kiện có ý nghĩa hết sức quan trọng, thể hiện sự quan tâm.
Tin tưởng sự ủng hộ thống nhất cao của tập thể chính phủ đối với sự phát triển của khu kinh tế Vân Đồn và đề xuất của tỉnh Quảng Ninh.
Hôm nay ngày làm việc thứ 5, phiên tòa xét xử vụ gian lận điểm thi tại Hòa Bình bước vào phần tranh luận.
Giữa đại diện Viện Kiểm sát và các luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Trong phần tự bào chữa cho mình, Khương Ngọc Chất và các bị cáo Nguyễn Quang Vinh, Đào Ngọc Thuật đã không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tự bào chữa cho mình, bị cáo Khương Ngọc Chất, nguyên trưởng phòng an ninh chính trị nội bộ, Công an tỉnh Hòa Bình.
Ủy viên Ban chỉ đạo kỳ thi, không đồng ý với phần luận tội của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình về quan điểm buộc tội này.
Vì bị cáo không nhờ nâng điểm mà chỉ nhờ xem điểm cho 10 thí sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Bị cáo Chất đề nghị hội đồng xét xử xem xét hành vi của bị cáo và tuyên bị cáo vô tội.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Loan, nguyên giáo viên trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân, thành viên tổ chấm thi môn ngữ văn.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị mức án từ 2 năm đến 2,5 năm tù, thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng và bản luận tội của Viện Kiểm sát đã nêu.
Bị cáo Nguyễn Thị Hồng Trung, nguyên giáo viên trường Trung học phổ thông Ngô Quyền, thành viên tổ chấm thi môn ngữ văn.
bị viện kiểm sát nhân dân đề nghị bức án từ hai năm đến hai năm năm tù thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng và bản luận tội của viện kiểm sát
bị cáo nguyễn thị thu loan nguyễn giáo viên trường trung học phổ thông lạc long quân thành viên tổ chấm thi môn ngữ văn

Trong ngày hôm nay 15 tháng 5, Việt Nam đã phát hiện thêm một ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong số hành khách về nước trên chuyến bay mang số hiệu VN 008 từ Dubai hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cần Thơ ngày 3 tháng 5.
Hành khách này được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Trong khi đó, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình hiện đang điều trị cho 23 trường hợp bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đây là những ca dương tính trở về từ nước ngoài hôm 13 tháng 5.
Hiện tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân ổn định, có một trường hợp có biểu hiện sốt, ho.
Ngày 13 tháng 5, tỉnh Thái Bình tổ chức tiếp nhận và cách ly tập trung 169 công dân Việt Nam từ nước ngoài về.
Sau đó có 23 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ubnd tỉnh đã có văn bản hỏa tốc gửi các sở ngành địa phương, trong đó yêu cầu Sở Y tế chuẩn bị sẵn sàng sinh phẩm.
Bảo đảm đủ điều kiện cần thiết phục vụ xét nghiệm kịp thời.
Các cơ sở thu dung điều trị, đặc biệt là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình, sẵn sàng các điều kiện cần thiết.
Để điều trị các bệnh nhân theo đúng phác đồ điều trị của Bộ Y tế, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân viên y tế.
Và không để lây nhiễm ra cộng đồng.
Những ngày qua, một số thông tin trên mạng xã hội cho rằng có việc chính quyền địa phương tại Thanh Hóa.
Ép người dân ký đơn không nhận tiền hỗ trợ từ gói an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng.
Trước sự quan tâm của dư luận, lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc để điều tra xác minh làm rõ.
Gia đình chị Đỗ Thị Ngọc ở thôn 4 xã Xuân Sinh, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa có 4 khẩu.
Được nhận gần 4 triệu đồng hỗ trợ do bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Cho rằng nhiều gia đình khác còn khó khăn hơn, chị đã nhường lại một suất của mình.
Việc làm này hoàn toàn tự nguyện và chị rất buồn vì những thông tin tiêu cực trong vài ngày qua.
Mình chiêm tivi ví chẳng hạn như đợt vừa rồi là mình chiêm là.
Có cái bà cố là tám mấy tuổi thì bà xin rút là tất cả là bà gửi cả sổ cận nghèo, hộ nghèo bà không lấy.
Theo mình nghĩ là bà đã già lấy 8 tuổi rồi mà bà vẫn không cần đến cái đó để là muốn nhường cho người khác.
Thì mình thì nói thật là mình tay chân đang còn khỏe mạnh, tuy mắt kiếng nhưng mình vẫn còn làm được.
Thì bởi sao là mình lại không theo bà, không bắt chước bà để mà nuôi gương cho con cho cháu.
Cũng giống như chị Ngọc, hàng nghìn hộ dân tại Thanh Hóa đã có quyết định tương tự.
Trước những thông tin tiêu cực.
Lực lượng công an đã vào cuộc xác minh làm rõ.
Đa số đối tượng đã chia sẻ lại thông tin mà không nhận thức được rằng hành động của mình đã bôi đen.
bóp méo những nỗ lực của toàn dân trong cuộc chiến với dịch covid mười chín.
Mười chín. Bài học đúng là chùa chứ khỏi sau này đừng bấm chia sẻ lung tung.
Một số đối tượng thì trong đấy có những đối tượng có thể là do về cái hiểu biết.
Nếu có thì chúng tôi đề nghị tác động, gỡ bỏ và cam kết không tái phạm.
Một số đối tượng có vi phạm gây hoang mang dư luận.
Phức tạp tình hình thì chúng tôi đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Cùng với việc xử lý nghiêm các trường hợp đăng thông tin sai sự thật.
Hiện tại, cơ quan chức năng đang rất cần sự chung sức đồng lòng của nhân dân.
Trong đó có những người sử dụng mạng xã hội để chung tay loại bỏ những thông tin tiêu cực.
Xây dựng một không gian mạng lành mạnh, hữu ích.